Ngày hôm nay, Bộ Y tế cho biết trong ngày có 1.340 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Và trong đó có 3.193 ca mắc COVID-19 tại 48 tỉnh, thành phố.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh là 1.059 ca.
Kể từ đầu mùa dịch đến nay, Việt Nam đã có 789.027 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Và hiện có 2 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Đó là Bắc Cạn và Hòa Bình.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 62 triệu liều.